Năm 2019, Công an thành phố Đà Nẵng đã xây dựng, tổ chức triển khai nhiều kế hoạch, mở nhiều đợt cao điểm, truy quét, xử lý triệt để các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Nhờ đó, tình hình tội phạm về trật tự xã hội giảm đáng kể, góp phần bảo đảm tình hình trật tự an ninh trên địa bàn thành phố.
Cụ thể trong năm 2019, tình hình tội phạm về trật tự xã hội giảm 8% so với cùng kỳ.
Trong đó, án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng giảm mạnh như án cướp tài sản giảm 30%, án chống người thi hành công vụ giảm 40%.
Trên địa bàn không để xảy ra tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen, tội phạm sử dụng vũ khí nóng để gây án.
Để bảo đảm an ninh trật tự trong dịp Noel, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, từ ngày 15 tháng 11 năm 2019 đến ngày 15 tháng 2 năm 2020.
Công an thành phố Đà Nẵng mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, trong đó phấn đấu tỷ lệ điều tra khám phá án hình sự đạt trên 80%.
Án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng từ 90% trở lên, không để tội phạm hoạt động lộng hành, không để hình thành điểm nóng về an ninh trật tự.